Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua thì Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Dưới sự chủ trì của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Hai vấn đề, hai công dân bị bắt giữ tại Tây Ban Nha.
Và lao động Việt Nam bị cưỡng bức tại Campuchia là nội dung được quan tâm nhiều nhất.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về hai công dân Việt Nam bị cảnh sát Tây Ban Nha bắt giữ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Đại sứ quán Việt Nam tại Tây Ban Nha đã nhận được thông tin.
Và đang triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Cũng theo đại sứ quán thì các cái cơ quan chức năng của Tây Ban Nha.
Thì vẫn đang trong quá trình thu thập thông tin và chứng cứ phục vụ công tác điều tra vụ án.
Hai công dân nói trên thì ở trong điều kiện sức khỏe bình thường.
Và được hỗ trợ pháp lý theo đúng quy định.
Cũng liên quan đến vấn đề bảo hộ công dân.
Trả lời câu hỏi về tình hình công dân Việt Nam bị cưỡng bức lao động tại Campuchia.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Thời gian qua, các cơ quan đại diện của Việt Nam.
Tại Campuchia đã hỗ trợ cho rất nhiều trường hợp công dân gặp khó khăn, hoạn nạn để đưa về nước.
Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia cũng đã có cái đường dây nóng bảo hộ công dân 24/7.
Cũng như là cái đường dây nóng của Cục Lãnh sự để tiếp nhận các cái thông tin của các nạn nhân.
Cũng như là các cái thông tin cảnh báo khác.
Đồng thời thì cũng phối hợp với các cơ quan chức năng ở trong nước.
Đặc biệt là các cơ quan báo chí để thông tin tuyên truyền.
Cảnh báo và nâng cao cái nhận thức của người dân.
Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài.
Sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng trong và ngoài nước.
Các công ty quản lý và sử dụng lao động tăng cường điều tra.
Triển khai các biện pháp bảo hộ cần thiết.
để kịp thời xử lý các vụ việc phát sinh từng bước đẩy lùi tình trạng này